Thưa quý vị, Tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 của nhân dân ta.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam đã phá bỏ xiềng xích nô lệ gần một thế kỷ của thực dân Pháp.
Phát xít Nhật và hàng nghìn năm đô hộ của chế độ quân chủ.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 mở ra một kỷ nguyên mới trong lịch sử dân tộc.
Kỷ nguyên độc lập, tự do và chủ nghĩa xã hội.
Vai trò lãnh đạo của Đảng thể hiện ở quan điểm về cách mạng giải phóng dân tộc.
Hình thức và phương pháp cách mạng phù hợp, tổ chức xây dựng lực lượng cách mạng.
Nhận thức tình thế và thời cơ cách mạng, và quan trọng nhất là sự chỉ đạo kiên quyết.
Tập trung thống nhất, quyết định đến thắng lợi cuối cùng của cuộc tổng khởi nghĩa.
Để đưa cao trào giải phóng dân tộc đến thắng lợi bằng cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm một nghìn chín.
Có ba thời điểm lịch sử thể hiện bản lĩnh chính trị và năng lực lãnh đạo đặc biệt của Đảng ta.
Một là các hội nghị trung ương từ cuối năm 1939 đến đầu năm một nghìn chín trăm.
Đã phát triển hoàn chỉnh đường lối giải phóng dân tộc.
Hai là những quyết sách quan trọng cuối năm 1944, đầu năm 1945.
Thổi bùng lên cao trào kháng Nhật cứu nước.
Và thứ ba là quyết định tổng khởi nghĩa của Hội nghị Đảng Toàn quốc tháng 8 năm 1945. Hội nghị Trung ương 8 năm 1941, tháng 5 năm 41 do Nguyễn Ái Quốc.
để đưa cao trào giải phóng dân tộc đến tháng lợi cuối cùng của cuộc tổng khởi nghĩa tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Thế rồi phải xây dựng cái lực lượng cách mạng, lực lượng chính trị đông đảo trong cái mặt trận Việt Minh, tập hợp trong mặt trận Việt Minh. Thế rồi phải bắt đầu xây dựng lực lượng vũ trang, xây dựng.
một là các hội nghị trung ương từ cuối năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm đến đầu năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Bắt thời cơ, phân tích tình hình, nắm bắt thời cơ. Thế rồi.

Đảo chính gạt bỏ thực dân Pháp để độc chiếm Đông Dương. Thường.